Toàn bộ quy trình sản xuất được kiểm định an toàn, không bón phân và không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật hóa học.
Sản phẩm làm ra có thể ăn được tại chỗ. Đó là phương thức sản xuất rau sạch theo công nghệ Nhật Bản.
Mà người nông dân xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đang áp dụng.
Để cho ra những sản phẩm rau sạch an toàn đến người tiêu dùng.
Năm 2017, dự án trồng rau hữu cơ do công ty cổ phần Case Nhật Bản được đầu tư triển khai tại Bình Định.
Hiện nay công ty đang chú trọng đến công tác tuyển chọn và đào tạo nông dân.
Nông dân khi đã nắm bắt được toàn bộ quy trình sản xuất rau trong nhà lưới sẽ được lựa chọn đưa ra sản xuất rau sạch ngoài trời.
Sản phẩm làm ra được công ty thu mua toàn bộ.
Khi người nông dân làm chủ được quy trình, diện tích sản xuất được mở rộng.
Công ty sẽ xây dựng nhà sơ chế tại địa phương, tổ chức thu mua, sơ chế và tiêu thụ sản phẩm.
Đồng thời xây dựng thương hiệu rau sạch sản xuất tại Bình Định để xuất khẩu.